Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng tổ chức họp báo nhằm thông tin về chương trình hè năm 2017.
Theo đó, sau một năm tổ chức thực hiện cho học sinh nghỉ hè trọn 3 tháng.
Năm học này, ngành giáo dục đào tạo Đà Nẵng tiếp tục triển khai chương trình hoạt động hè năm 2017 đầy sôi động.
Bổ ích, học sinh có điều kiện tham gia nhiều hoạt động ngoại khóa.
Rèn luyện thể chất, đọc sách để chuẩn bị thể lực và tâm lý thoải mái khi bước vào năm học mới.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Đà Nẵng, học sinh toàn thành phố được nghỉ hè từ ngày 1 tháng 6 năm 2017.
Tựu trường vào ngày 1 tháng 9 năm 2017 và khai giảng năm học mới vào ngày 5 tháng 9 năm 2018.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho học sinh, phụ huynh trong dịp hè.
Ngành giáo dục đào tạo Đà Nẵng đã xây dựng chương trình hè với nhiều hoạt động lớn như.
Đẩy mạnh hoạt động dạy học bơi hè với việc đưa vào sử dụng toàn bộ 57 bể bơi trên toàn thành phố.
Tổ chức Ngày yêu thương, Ngày hội giao lưu ngôn ngữ lần thứ hai.
Tổng truyền thông về loài voọc chà vá chân nâu.
Cũng như tổ chức tốt các kỳ thi tuyển sinh đầu cấp, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Tất cả các hoạt động trong dịp hè đều hướng tới phát triển thể chất, tư duy và kỹ năng sống cho học sinh.
Tạo điều kiện cho các em được vui chơi, nghỉ hè đúng nghĩa để bước vào năm học mới với kết quả dạy và học tốt hơn.